Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì bế mạc phiên họp thứ 7 Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trước đó, trong phiên làm việc buổi chiều, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến vào danh mục dự án.
Và mức bố trí vốn cụ thể cho từng dự án trong kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị các cơ quan.
Cần tập trung nghiên cứu xem xét các ý kiến đóng góp của thường vụ để hoàn thiện các văn bản đã trình trong phiên họp.
Riêng đối với việc phân bổ mức vốn cho từng dự án, Chủ tịch Quốc hội đề nghị Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Cần chú trọng tập trung vào các dự án quan trọng, cấp thiết như đường cao tốc Bắc Nam, sân bay Long Thành.
Hay cơ sở vật chất cho các cơ quan tư pháp nhằm thực hiện tốt luật đầu tư và nghị quyết của Quốc hội đã đề ra trước đó.